Tại thành phố Lào Cai, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải công bố điều chỉnh quy hoạch chi tiết cảng hàng không Sapa giai đoạn đến năm 2030.
Theo đó, cảng hàng không Sapa là cảng hàng không nội địa, được đặt tại xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, là sân bay cấp 4C.
Công suất được điều chỉnh từ 1,5 triệu hành khách lên 3 triệu hành khách một năm.
Loại máy bay khai thác là máy bay cốt C hoặc tương đương với 9 vị trí đỗ máy bay.
Tổng nhu cầu sử dụng đất của cảng hàng không Sapa đến năm 2030 có dự trữ phát triển sau năm 2030 là 371 ha, tăng 110 ha.
Chiều dài đường băng cất hạ cánh được điều chỉnh từ 2.400 m lên 3.050 m, đạt tiêu chuẩn sân bay quốc tế.
Ngoài ra, tổng đầu tư toàn bộ các công trình của cảng hàng không Sapa cũng được điều chỉnh từ hơn 5.000 tỷ đồng lên 7.110 tỷ đồng.